Là một công nhân thu nhập ở mức trung bình và lại sống ở Hà Nội nên kinh tế cũng khá là eo hẹp.
Tôi đang có một con nhỏ 3 tuổi, rất muốn rằng chuyên gia hãy cho tôi lời khuyên làm sao để con tăng cân đủ dinh dưỡng với chế độ ăn không quá tốn kém.
Rồi, tất nhiên rồi, ăn đủ dinh dưỡng nhưng lại kinh tế. Xin mời gặp Phó Giáo sư Lâm.
Vâng, tôi nghĩ rằng với các cháu mà khỏe mạnh bình thường, không có bệnh thì hoàn toàn là với cái thu nhập trung bình chúng ta cũng đảm bảo được cái khẩu phần ăn cho con.
Và ở đây thì tôi nghĩ rằng vẫn phải nuôi dưỡng cháu cân đối đủ chất dinh dưỡng.
Ví dụ phải có chất đường bột là từ cơm, từ mì.
Thế còn mỗi bữa cháu đấy là 3 tuổi đúng không ạ?
Tuổi thì mỗi bữa cháu cũng ăn khoảng 50 60 gram chất đạm.
Đạm đây có thể từ thịt, từ cá, từ tôm, từ đậu phụ.
Chúng ta cũng phải có cả.
Đạm thực vật nữa.
Rồi cho các cháu ăn các cái món nấu từ đậu đỗ, có thể là chè hoặc là canh từ đậu xanh, đậu đen cũng vẫn là đủ đạm nguồn thực vật.
Và rau xanh thì tôi nghĩ rằng cũng không đắt một bữa.
Các cháu có thể ăn được khoảng gần gần lưng bát rau sau khi chế biến xào hay là luộc đó.
Thì cháu hấp thì cháu vẫn ăn được.
Thì tôi nghĩ rằng hoàn toàn ông bố có thể đảm bảo được cái khẩu phần ăn của con.
Và tôi nghĩ rằng tuổi này thì các cháu vẫn cần sữa.
Để các cháu phát triển.
Thì một ngày các cháu cũng vẫn phải độ 3 lần uống sữa.
Thế ở đây thì có thể hai lần uống hai hộp sữa hoặc hai cốc sữa.
Thêm một hộp sữa chua nữa.
Hoặc sữa chua men sống nữa.
Như vậy thì là được cân đối đủ chất dinh dưỡng cho con.
Ngoài ra thì tôi nghĩ rằng ví dụ mẹ bố vẫn phải thực hiện uống vitamin A liều cao.
Hiện nay chương trình vẫn free.
Vẫn 6 tháng một lần. Vẫn.
Rồi bổ sung các cái vi chất dinh dưỡng, đa vi chất dinh dưỡng cho con.
Thì tôi nghĩ là từng đợt bổ sung nó cũng không tốn kém lắm.
Ví dụ một gói vi chất thì nó cũng xung quanh khoảng 10.
Ví dụ chúng ta vẫn có thể bổ sung cho con được.
Để cho cháu phát triển tốt.
Dạ vâng, xin được cảm ơn lời giải đáp từ phía Phó Giáo sư Lâm cho câu hỏi vừa rồi.
Một khán giả nữa đến từ Quảng Bình, bạn Thu Trà.